Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với đối tượng Nguyễn Quang Hùng, 28 tuổi.
Trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, mặc dù cả hai đã có gia đình, nhưng khoảng tháng 10 năm 2019, thông qua chơi game online.
Hùng và chị Nguyễn Thị Thu Hường, 22 tuổi, trú tại cùng xã, đã quen biết và nảy sinh tình cảm.
Đến ngày 25 tháng 12 năm 2019, Hùng và nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn.
Hùng đã dùng tay và một sợi dây xiết cổ nạn nhân đến chết.
Sau đó Hùng lấy tài sản và hơn 1,7 triệu đồng của nạn nhân rồi ra về.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hùng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.